Thưa quý vị, trên mạng xã hội vừa qua có bài đăng về tin đồn.
Ban tổ chức show website tại Việt Nam quảng cáo sàn giao dịch tiền ảo.
Và nhà cái cá cược ngay trong đêm diễn.
Khi logo của sàn giao dịch nói trên xuất hiện trên lightstick cổ vũ.
Trên banner cỡ lớn in hình 4 thành viên Westlife được dán bên ngoài và cả bên trong sân.
Khán giả đã chụp hình check-in trước các banner này, đồng thời banner bên ngoài sân vận động.
Cũng được lan truyền trên mạng xã hội vì chất lượng hình ảnh cũng như in ấn quá kém.
Không phù hợp với hình ảnh của nghệ sĩ quốc tế.
Trước những thông tin trên, công ty Amor, đơn vị tổ chức đêm diễn cho biết.
Trong buổi diễn hôm qua có nhiều đơn vị đã tặng các vật dụng cổ động cho người hâm mộ.
Amo không hợp tác với các đơn vị này.
Hôm qua lúc cuối giờ diễn, ban tổ chức có lập biên bản cùng công an địa phương.
Về việc đơn vị cá độ phát các ấn phẩm tại chương trình.
Đơn vị phát nước tại chương trình cũng không phải nhà tài trợ.
Nên dù tặng nước cho người hâm mộ, họ không có quyền lợi logo.
Về poster trên, ban tổ chức nhận lỗi đã không kiểm soát kỹ, gây nhiều ảnh hưởng đến chương trình.
Liên quan đến việc ban tổ chức có liên hệ làm việc hay nhận quảng cáo với các thương hiệu nói trên.
Đặc biệt là sàn giao dịch tiền ảo, thì ban tổ chức cho biết không làm việc với sàn này.
Không đưa logo của sàn này vào các ấn phẩm của chương trình.